Ra sông Len và sông Tranh.
Lực lượng công an đã điều động phương tiện và cán bộ chiến sĩ triển khai các mũi tìm kiếm trên sông.
Tuy nhiên, do lượng rác tràn ngập với độ dày khoảng 40 cm phủ kín mặt sông khiến cho việc tìm kiếm gặp vô vàn khó khăn.
Tại hiện trường vụ sạt lở, hơn 500 cán bộ chiến sĩ vẫn đang nỗ lực tìm kiếm nhưng vẫn chưa tìm thấy thêm nạn nhân nào.
Chương trình tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa khởi tố vụ án thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 4 đối tượng để điều tra về hành vi giết người.
Bốn người này là bố con ruột.
Vào sáng ngày 31 tháng 10, người dân phát hiện ông Thảo Xeo Sáng và cháu ruột là anh Thảo Xeo Xì cùng chú thôn Súng Sảng, thị trấn Cốc Pài, huyện Xín Mần chết trong tư thế treo cổ tại nhà riêng của ông Sáng.
Khẩn trương điều tra, lực lượng công an đã xác định bốn đối tượng nghi vấn.

Nguyên nhân ban đầu xác định do mâu thuẫn tranh chấp nương trồng ngô giữa gia đình Giàng Trần Diêu với một hộ gia đình khác cùng thôn.
Tại phiên tòa sơ thẩm vụ án dân sự trên, nhân chứng là ông Thảo Chính Dí, là bố ruột của nạn nhân Thàng Xeo Xì.
Xác nhận nương trồng ngô lúa không thuộc quyền sử dụng của gia đình Diêu nên bị thù oán.
Vào đêm ngày 30 tháng 10, Diêu cùng ba con trai đã cầm theo búa, dây thừng đến nhà ông Dí, nhưng nhà khóa cửa.
Cả bốn sang nhà em trai ông Dí là ông.
Thảo Xeo Sáng dùng dây thừng mang theo xiết cổ hai nạn nhân dẫn đến tử vong.
Sau đó các đối tượng đã treo cổ các nạn nhân lên xà rồi bỏ về nhà.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi cướp giật tài sản, Trần Ngọc Liên, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang khởi tố bắt tạm giam.
Do thiếu tiền trả nợ, Liên nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Rạng sáng ngày 27 tháng 9 tại xã Long Giang, huyện Chợ Mới.
Đoàn người đi đưa dâu, Liên đã giật túi xách của một người trong đoàn, bên trong có gần 130 triệu đồng.
Tuy nhiên đối tượng nhanh chóng bị truy đuổi và giao cho cơ quan công an.
Rơi xuống giếng sâu 25 mét, rất may là nạn nhân đã được lực lượng chức năng giải cứu kịp thời và đưa đi cấp cứu.
Vụ tai nạn nghiêm trọng vừa xảy ra tại tỉnh Lâm Đồng vào chiều ngày hôm qua.
Thời điểm xảy ra vụ việc, bà Trần Thị Thu, chú thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng bị rơi xuống giếng sâu khoảng 25 mét.
và bị mắc kẹt bên dưới.
Người nhà cứu không được nên báo cho cơ quan công an và huy động xe đến hiện trường.
Các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã triển khai dòng dọc dây cứu người.
Đồng thời đưa người trực tiếp xuống tiếp cận và kéo nạn nhân lên an toàn.
Quý vị và các bạn.
Đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới, các số báo số ra sáng nay ngày 4 tháng 11 đăng tải những nội dung gì nổi bật, chị Mỹ Hạnh? Vâng, xin mời chị Nam Hà và quý vị khán giả cùng đến với một số thông tin đáng chú ý được đăng tải trên các trang báo số ra sáng ngày hôm nay.
Thưa quý vị, trong ngày làm việc thứ hai tại đợt họp tập trung kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Quốc hội đã thảo luận về tình hình kinh tế xã hội và nhiều vấn đề nóng đã được đưa ra thảo luận tại nghị trường.
Và đây cũng là nội dung chính được nhiều số báo ra ngày hôm nay quan tâm phản ánh.
Trên báo Công an Nhân dân có bài viết xác định nhiệm vụ cấp bách và lâu dài.
Ứng phó với mưa lũ tại miền Trung.
Ghi nhận ý kiến nhiều đại biểu khẳng định là từ thực tiễn.
Nhiều địa phương bị thiệt hại nặng nề do bão lũ thiên tai vừa qua.
Cần có nhiều giải pháp đồng bộ trước mắt và lâu dài.
Để ứng phó với bão lũ tại các tỉnh miền Trung.
Như là việc trồng rừng, các dự án thủy điện, hồ thủy lợi.
Cùng với đó là các biện pháp phòng tránh thiên tai.
Như là xây dựng các điểm tránh lũ, hầm trú ẩn.
Chuẩn bị sẵn sàng các phương án và phương tiện phòng tránh thiên tai.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị có bài viết.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải xin rút kinh nghiệm về đường sắt đô thị.
Ghi nhận nhiều đại biểu nêu thực tế.
Các dự án đường sắt đô thị lớn chậm tiến độ và đội vốn.
Đang là một thực tế đáng lo ngại và gây bức xúc trong dư luận.
Cần giải quyết triệt đề.
Về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể.
Cho biết qua những dự án hiện nay.
Bộ đã rút ra bài học kinh nghiệm sâu sắc.
Để tham mưu cho chính phủ tốt hơn trong những dự án mới.
Tránh rơi vào tình trạng lặp lại như hiện nay.
Không chỉ tại Hà Nội ghi nhận như là trong phóng sự trên.
Mà chúng tôi vừa phản ánh.
Tại nhiều cổng trường ở thành phố Hồ Chí Minh gần đây cũng xuất hiện.
Một số loại kẹo mang hình dáng độc lạ, giá rẻ.
Và thu hút nhiều học sinh mua.
Trẻ ăn hoặc là chơi các loại kẹo này.
Sẽ tác động sâu đến tâm lý và tiềm ẩn nguy cơ bệnh tật.
Ghi nhận trên báo Lao Động.
Tại nhiều cổng trường tiểu học thời gian gần đây.
Xuất hiện các loại kẹo với các hình dáng như là.
Thỏi son, cây bút, bình xịt hay là thuốc lá.
Được học sinh rất là ưa chuộng.
Với giá thành rẻ từ 3.000 đến 5.000 đồng một cái.
Tuy nhiên thì trên các loại kẹo này.
Như là kẹo thuốc lá thì sản phẩm có ghi thông tin.
Về xuất xứ, nguyên liệu và hạn sử dụng.
Nhưng lại không ghi ngày sản xuất.
Trước đó tại Hà Nội, kẹo thuốc lá cũng được.
Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội cảnh báo là.
Một hình thức quảng cáo cho thuốc lá.
Tiếp cận học sinh, từ đó hình thành thói quen.
Và sở thích hút thuốc lá.
Trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay.
Có bài viết giải quyết.
Tốc độ đô thị hóa nhanh kéo theo nhiều bất cập.
Đó là thực tế đang diễn ra.
Tại một số khu vực nông thôn.
Của Hà Nội.
Ghi nhận vấn đề này, báo Kinh tế Đô thị.
Có bài viết.
Ghi nhận do lượng người chuyển đến.
Sinh sống và làm việc tăng nhanh.
Trong những năm gần đây, hạ tầng lại chưa đáp ứng được.
Dẫn đến tình trạng quá tải về hạ tầng kỹ thuật.
Hạ tầng xã hội, đặc biệt là.
Về giáo dục, giao thông, cấp nước.
Và vệ sinh môi trường. Thừa nhận thực tế này.
Và kiến nghị các giải pháp khắc phục.
Nhiều chuyên gia kiến trúc sư cho rằng.
Cần phải điều chỉnh từ khâu quy hoạch.
Đảm bảo tính kết nối giữa quy hoạch đô thị.
Và quy hoạch nông thôn, đặc biệt là các xã ven đô.
Trong từng giai đoạn. Bên cạnh đó.
Thì cần căn cứ vào thực tế để đưa ra.
Những kinh nghiệm, tham khảo kinh nghiệm từ các địa phương.
Để có những quy hoạch phù hợp với tốc độ.
Phát triển của thủ đô Hà Nội và đảm bảo.
Tính khả thi hiệu quả.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến.
Với những tin tức cập nhật trong bản tin sáng phương Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Mỹ Hạnh.
Ngân rất vui được gặp lại quý vị.
Trong Sáng Phương Nam, mở đầu là.
Một thông tin về an ninh trật tự.
Ngày 3 tháng 11, đồn biên phòng Tây Yên.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang cho biết.
Vừa bắt giữ một tàu cá vận chuyển.
Lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Lúc 17 h ngày 1 tháng 11.
Đồn biên phòng Tây Yên phát hiện.
Tàu cá mang số hiệu KG 93560.
Đang di chuyển ở khu vực biển.
Cách cửa sông Cái Lớn khoảng 1,5 hải lý.
Về hướng Tây Bắc có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện các hầm cảng số 6, số 7 và số 8 chứa khoảng 20.000 lít dầu đeo.
Không xuất trình được giấy tờ hợp lệ của số dầu đeo trên.
Quá trình xác minh tàu cá KG 93560.
Do bà Trần Ngọc Vân.
Sinh năm 1971 làm chủ.
Con trai của bà Vân là ông Đào Duy Thân.
sinh năm 1992 làm thuyền trưởng.
Hiện tàu cá KG 93560.
Và những người trên tàu đã được lực lượng chức năng.
Đưa về đồn biên phòng Tây Yên.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định pháp luật.
Sở Nội vụ Thành phố Hồ Chí Minh trong chiều tối ngày 3 tháng 11.
Cũng đã thông tin về tình hình giải quyết.
Vụ việc ông Phạm Phú Quốc.
Đại biểu Quốc hội có hai quốc tịch.
Và một số vấn đề liên quan đến ông Diệp Dũng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Liên hiệp.
Hợp tác xã Thương mại thành phố Sài Gòn Co-op.
Về việc xử lý ông Phạm Phú Quốc.
Đại biểu Quốc hội, Tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận.
Vì có hai quốc tịch.
Bà Nguyễn Thị Hồng Thắm.
Phó Giám đốc Sở Nội vụ tp hcm cho biết.
Đã tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố hoàn thiện hồ sơ.
Để gửi đến cơ quan có thẩm quyền xem xét giải quyết.
Sau khi nhận được ý kiến của các cơ quan có thẩm quyền.
Sở Nội vụ sẽ tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố.
Giải quyết đơn xin thôi việc của ông Quốc.
Chiều qua với 467 trên 470 phiếu tán thành của đại biểu.
Quốc hội cũng đã thông qua nghị quyết.
Về việc bãi nhiệm đại biểu Quốc hội.
Đối với ông Phạm Phú Quốc.
Về ông Diệp Dũng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Liên hiệp.
Hợp tác xã thương mại thành phố Sài Gòn Co-op.
Sở Nội vụ đã làm tờ trình gửi Ủy ban Nhân dân thành phố về quy trình miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch Hội đồng Quản trị đối với ông Dũng. Hiện ông.
Đã chuyển công tác về công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên xổ số kiến thiết thành phố.
Và công việc cụ thể sẽ do ban lãnh đạo công ty này quyết định.
Tiếp tục với một số cập nhật xã hội.
Từ đầu năm đến nay.
Thu ngân sách của Thành phố Hồ Chí Minh đạt 71,6% dự toán.
Thành phố phấn đấu đến hết năm nay.
Tăng tỷ lệ này lên đến 85%.
Đây là một trong những nội dung đáng chú ý.
Trong kết luận của Chủ tịch thành phố Nguyễn Thành Phong.
Tại phiên họp về tình hình kinh tế.
Văn hóa xã hội và quốc phòng an ninh.
Tháng 10, 10 tháng đầu năm.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Phong nhận định.
trong tháng mười năm hai nghìn hai mươi
Tình hình kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố.
Tiếp tục bị ảnh hưởng bởi Covid-19.
Và gặp nhiều khó khăn.
Mặc dù vậy, kinh tế xã hội thành phố 10 tháng đầu năm.
Vẫn có những điểm sáng.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ.
Có dấu hiệu phục hồi, tăng 3% so với tháng trước.
Tổng kim ngạch xuất khẩu hàng hóa đạt trên
tỷ usd, tăng 1,5% so với cùng kỳ.
Về con số thu ngân sách trong 10 tháng.
Mới chỉ đạt hơn 290.000 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Thành Phong chỉ đạo.
trong hai tháng còn lại của năm hai nghìn hai mươi
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ phải cố gắng.
Đã đạt được khoảng 85.
So với dự toán thu ngân sách đã giao.
Thường trực Ủy ban sẽ có cái buổi làm việc.
Với các cái ngành hải quan rồi.
Thuế, rồi các tài chính.
Một số các lĩnh vực.
Để làm sao chúng ta cố.
Gắng đạt cho được.
Cái dự tính của chúng ta là.
Phải đạt được khoảng 85.
Tổng so với dự toán.
Của 405 ngàn tỷ.
Cũng phải nỗ lực rất lớn.
Mới có thể đạt được.
Đề cập đến số liệu hơn 33.400 doanh nghiệp.
Thành lập mới và hơn 7.100 doanh nghiệp.
Hoạt động trở lại.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Thành Phong.
Cho rằng sự phục hồi này chứng tỏ.
sức sống của doanh nghiệp trong điều kiện
Tác động mạnh mẽ của Covid-19.
Đồng thời cũng tác động tích cực.
Đến kinh tế thành phố.
Trước hết là trong vấn đề giải quyết.
Lao động thất nghiệp.
Sau một tháng bão trong bão kéo theo ngập lụt.
Và sạt lở tại nhiều khu vực miền Trung.
Người dân Thành phố Hồ Chí Minh đã có.
Và tiếp tục phát huy hành động thiết thực.
Cùng chung tay giúp bà con vượt qua khó khăn.
Khắc phục hậu quả và nhanh chóng.
Ổn định lại cuộc sống.
Ngày 2 tháng 11.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Ban cứu trợ tp hcm đã tổ chức kêu gọi.
Vận động đóng góp ủng hộ.
Đồng bào miền Trung đợt ba.
Trong chương trình phát động.
Chung tay hướng về đồng bào miền Trung.
Tính đến thời điểm này.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp hcm.
Đã tiếp nhận hơn 62 tỷ đồng tiền mặt.
Và gần 5 tỷ 300 triệu đồng.
giá trị hàng hóa nhu yếu phẩm thiết yếu.
Đây là sự chung tay đóng góp.
Ủng hộ từ các cơ quan đơn vị tổ chức.
Doanh nghiệp cá nhân trên địa bàn thành phố.
Mong muốn gửi đến người dân miền Trung.
Vượt qua khó khăn.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Ban cứu trợ tp hcm đã tổ chức.
Nhiều đoàn đến hỗ trợ những tỉnh miền Trung.
Đang chịu thiệt hại về thiên tai nặng nề.
Doanh nghiệp cũng khó khăn.
Trong vấn đề sản xuất kinh doanh.
Nhưng mà đã dành một phần.
Trong cái nguồn thu nhập.
Cũng như là những hàng hóa để chia sẻ.
Đến những đồng bào bị khó khăn.
Có những em học sinh sinh viên.
Cũng dành thêm một cái kinh phí.
Trong cái việc ăn sáng của mình.
Hoặc là một phần.
Giờ làm thêm để hỗ trợ.
Và người lao động.
Cũng vậy, cũng ủng hộ một phần.
Trong cái kinh phí.
Về tiền lương của mình.
Để thấy rằng nghĩa tình thành phố.
Lúc nào cũng biết san sẻ hướng về.
Những nơi khó.
Các tập thể cá nhân trong nước, kiều bào Việt Nam.
Ở nước ngoài đến các em học sinh sinh viên.
Và cả các chức sắc tôn giáo.
Tất cả đều dành những tình cảm, hành động.
Thiết thực và ý nghĩa bằng gián tiếp.
Hay trực tiếp đến hỗ trợ giúp đỡ.
Người dân miền Trung trong lúc cần thiết nhất.
Người ta khó khăn mình giúp được.
Vui lắm, cho nên mỗi lần.
Có một khó khăn là nhanh nhanh lên về.
Để cố gắng mọi người để.
Tìm những cái.
Lương thực, có những cái.
Tiền rồi nói chung là.
Đủ thứ để mình đi nhanh để mình cứu.
Cho mình giúp những cái người.
Trong lúc khó khăn. Đi đến tận nơi.
Phát tận tâm cho bà con.
Trên tinh thần một miếng.
Khi đói bằng một gói khi no.
Lá lành đùm lá rách.
Rồi lá rách đùm lá nát nữa.
Cho nên với tâm.
Phải nói là thiện nguyện của tất cả.
Mọi người. Thì hôm nay chùa.
Tiếp tục đi chuyến Quảng Trị và Quảng.
Bình. Với những.
Thiệt hại nặng nề bởi thiên tai dù.
Bão lũ có qua đi thì người dân miền Trung.
Vẫn còn nhiều khó khăn trước mắt để ổn định.
Lại cuộc sống nên vẫn cần lắm sự.
Chung tay giúp đỡ và mỗi hành động.
Tình cảm của mọi người là nguồn động viên.
Tiếp sức đến người dân các tỉnh miền Trung.
Điều đó thật cao quý và trân trọng biết bao.
Sáng phương Nam tiếp tục với các thông tin về văn hóa. Từ năm
Bộ Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Ý đã khởi.
Xướng chuỗi sự kiện Ngày Thiết kế Ý.
Với quy mô tổ chức lên đến 100 thành phố.
Khắp thế giới. Năm nay, ngày thiết kế Ý đã.
Có mặt tại Việt Nam, trao đổi cảm hứng.
Về lĩnh vực này với đối tượng sinh viên.
Kiến trúc sư trẻ. Chủ đề được chọn mang tên.
Vẽ nên tương lai phát triển sáng tạo.
Bền vững vẻ đẹp.
Chuỗi sự kiện năm 2020 tại Việt Nam.
Bắt đầu bằng cuộc triển lãm trưng bày.
Các bản phác thảo, những thiết kế nổi tiếng.
Của kiến trúc sư nhà thiết kế.
Vico Magistretti, một trong những người.
Đặt nền móng cho ngành thiết kế công nghiệp Ý.
Bốn địa điểm được chọn cho hoạt động.
Trưng bày này là Đại học miền Trung Tuy Hòa.
Đại học Xây dựng Hà Nội, Đại học Văn Lang.
Và Đại học Hoa Sen tại thành phố.
Hồ Chí Minh kéo dài trong tháng 11.
riêng trong ngày năm tháng mười một đồng thời
Ở bốn thành phố là Hà Nội, Tuy Hòa.
Thành phố Hồ Chí Minh và tại văn phòng.
Thiết kế Akia Studio, thành phố Florence.
Ý, một buổi tọa đàm trực tuyến.
Sẽ diễn ra với sự góp mặt chia sẻ.
Của kiến trúc sư Marco Casamonti.
Và đại diện khoa kiến trúc của các trường đại học.
Nói trên. Thông điệp kỳ vọng của.
Chuỗi sự kiện Ngày thiết kế Ý tại Việt Nam.
Là khơi gợi cảm hứng mang sáng tạo vào cuộc sống.
Của người Ý, từ đó giao thoa với văn hóa Việt.
Để ứng dụng vào các công trình.
Bên cạnh đó, giải pháp về phát triển bền vững.
Trong kiến trúc hiện đại cũng là đề tài tranh luận.
Sâu xuyên suốt chương trình năm nay.
Tối ngày 3 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cuộc thi tài năng sân khấu cải lương.
Trần Hữu Trang khép lại, công bố giải thưởng.
Cho thí sinh thuộc 7 hạng mục.
Ban tổ chức đang kỳ vọng với chất lượng.
Nghệ thuật chứng minh qua các vòng thi.
Sự kiện mùa tiếp theo sẽ thu hút số lượng.
Thí sinh tốt hơn, đặc biệt trong hạng mục.
Đào hài kép hài.
Hạng mục trao đầu tiên trong tối ngày 3 tháng 11.
Là kép lão đầu mụ.
hai nghệ sĩ được huy chương vàng năm hai nghìn hai mươi
Là nghệ sĩ Thanh Toàn.
Và nghệ sĩ Trần Kim Phính.
Còn hạng mục kép mùi đào mùi.
Với tiền thân là các vai đào kép chính.
Vốn được soạn giả ưu ái đất diễn.
Được đông đảo thí sinh đăng ký dự thi.
Huy chương vàng của cuộc thi năm nay.
Hạng mục đào kép mùi thuộc về thí sinh.
Võ Thành Phê, thí sinh Nhã Thi.
Và thí sinh Lê Thanh Thảo.
Nhiều nghệ sĩ cũng tên tuổi cũng đã thành danh.
Họ thấy cuộc thi có cái gì đó, có những cái chuyên môn về cái đẳng cấp của cuộc thi.
Thì họ tiếp tục được lăn xả vào nghề.
Hạnh phúc cho những cái người đàn em.
Những thí sinh trẻ tuổi có điều kiện.
Để tiếp cận được với những người anh lớn như vậy thì.
Nếu như mình được thi chung với những người anh.
Giỏi nghề thì cái nghề của mình.
Dĩ nhiên ít nhiều gì nó cũng phát triển.

một lần nữa đã khẳng định sức sống mạnh mẽ
Khẳng định sức sống mạnh mẽ của nghệ thuật sân khấu cải lương.
Vẫn luôn đồng hành với nhịp sống thời đại.
Đây là một hoạt động có ý nghĩa sâu sắc.
Là dấu ấn quan trọng trong nhiều hoạt động để thực hiện chủ đề năm.

Của thành phố Hồ Chí Minh. Năm.
Đẩy mạnh các hoạt động văn hóa.
Và xây dựng nếp sống văn minh đô thị.
Riêng hạng mục kép hài đào hài.
Lượng thí sinh đăng ký dự thi lại khiêm tốn.
Huy chương vàng Trần Hữu Trang.
Cuộc thi năm nay thuộc về nghệ sĩ Linh Trung.
Hạng mục kép hài.
Riêng hạng mục đào hài không có thí sinh đăng ký tham gia.
Thực ra chúng ta không có cái khuyến khích này lâu nay.
Và cái đời sống sân khấu cải lương.
Nó không nhiều.
Cho nên các cái vai hài trong sân khấu đó.
Gần như nó không nhiều.
Và có lẽ là mở lại.
Cho nên cái.
Sự e dè.
Của các anh các chị nó có.
Cho nên tôi nghĩ rằng.
Với lần mở trở lại này.
Nó sẽ xóa tan đi.
Những cái gì đó mà các anh các chị.
Lớn tuổi, các anh các chị.
Đóng những cái vai khác.
Ngoài cái vai chính á.
Người ta cũng sẽ bớt cái e dè đi.
Và người ta sẽ tham gia.
Đối với lực lượng của đào chính kép chính.
Thì có đông đảo hơn.
Các thể loại vai khác.
Các nghệ sĩ diễn viên trước kia.
Chưa có điều kiện tham gia như dạng.
Đảo chính kép chính.
Thì các anh, các chị, các cô, các chú.
Còn đang e ngại.
Xem là cái lần đầu tiên này.
Để diễn ra như thế nào.
Có thực sự là cú hích không?
Có thực sự đem lại niềm tin hay không?
Có thực sự đảm bảo cái chất lượng.
Nghệ thuật cao hay không.
Thì lúc đó thì tôi hy vọng rằng.
Qua cái lần đầu này thì những lần sau.
Tổ chức giải Trần Hữu Trang.
Thì sẽ thu hút được nhiều lực lượng.
Nghệ sĩ diễn viên ở các thể loại vai lão, vai.
Kép độc, đào độc và vai hài. Không chỉ hạng mục đào kép hài.
Hạng mục đào độc kép lẳng của cuộc thi năm nay.
Cũng chỉ có một huy chương vàng.
Huy chương vàng đã được trao cho nghệ sĩ ưu tú Thiên Hoa.
Của nhà hát cải lương Việt Nam.
Tại Hà Nội.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Cục Hàng không Việt Nam lên kịch bản.
Ứng phó với siêu bão Goni.
Thưa quý vị, Cục Hàng không Việt Nam.
Vừa có công điện gửi các cơ quan đơn vị.
Có liên quan về siêu bão Goni.
Hay còn gọi là cơn bão số 10 trên Biển Đông.
Và khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Tại các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Cục Hàng không Việt Nam.
Yêu cầu các cơ quan đơn vị.
Tổ chức trực 24 trên 24 giờ theo.
Quy chế trực ban phòng chống thiên tai.
Trong ngành hàng không dân dụng.
Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam.
Chỉ đạo các cơ sở cung cấp dịch vụ khí tượng hàng không.
Tăng cường công tác đảm bảo chất lượng thông tin khí tượng.
Liên tục theo dõi tình hình thời tiết.
Trong khu vực trách nhiệm.
Cập nhật các bản tin dự báo, cảnh báo.
Cung cấp đầy đủ kịp thời thông tin quan trắc.
Dự báo cảnh báo tới người dùng.
Các cảng hàng không, các hãng hàng không.
Các cơ sở cung cấp dịch vụ đảm bảo hoạt động bay.
Tăng cường công tác phối hợp.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão.
Để có phương án đóng mở sân bay.
Hoặc thay đổi lịch bay cho phù hợp.
Và đảm bảo an toàn tuyệt đối hoạt động bay.
Các đơn vị trên triển khai phương án phòng chống mưa bão, các biện pháp phòng chống ngập úng.
Khơi thông dòng chảy trong cảng hàng không, sân bay.
Bảo vệ cho các công trình, phương tiện, thiết bị tại cảng.
Hạn chế thiệt hại do mưa bão gây ra.
Đến mức thấp nhất.
Và nhanh chóng ổn định mọi hoạt động hàng không.
Phục vụ các nhu cầu của hành khách.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua tại khu vực miền Trung.
Đã xảy ra nhiều vụ sạt lở đất nghiêm trọng.
Gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Hiện chưa có biện pháp công trình nào.
Để chống đỡ được việc sạt lở này.
Do đó, việc rà soát, khảo sát các địa điểm.
Trước khi xây dựng và các địa điểm.
Nằm trong vùng cảnh báo sạt lở.
Là việc hết sức quan trọng. Trước thực trạng đó.
Đoàn công tác của Bộ Xây dựng đã có mặt.
Tại nhiều điểm sạt lở ở khu vực miền Trung.
Nhằm khảo sát, đánh giá và lên kế hoạch.
Quy chuẩn cho việc rà soát quy hoạch.
Xây dựng để phòng tránh sạt lở đất.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Trưa ngày 20 tháng 10 năm 2000.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Tỉnh Quảng Bình đã bị sập đổ.
Gần như hoàn toàn do sạt lở đất.
Rất may gần 100 cán bộ chiến sĩ.
Đã kịp thời di rời trước đó.
Vài tiếng đồng hồ.
Vụ sạt lở đất còn phá hủy quốc lộ 12A.
Tại km 137+100.
Tuyến đường đó bị đẩy về phía ta.
Luy âm hàng chục mét.
Tuyến đường quốc lộ quan trọng này.
Bị chia cắt hoàn toàn.
Và chưa thể lưu thông.
Cái diễn biến phức tạp.
Tình trạng mưa kéo dài.
Trong địa bàn khu vực.
Miền Trung trong thời gian vừa qua.
Đơn vị là.
Chủ động để.
Nắm bắt cái tình hình mưa lũ.
Hai là chỉ đạo anh em là đi.
Đi kiểm tra.
Sạt lở đất tại Quảng Bình.
Cũng khiến nhiều tuyến đường như Hồ Chí Minh.
Nhánh Tây, quốc lộ 9B, quốc lộ 9E.
Và nhiều tuyến quốc lộ.
Tỉnh lộ khác bị chia cắt.
Thậm chí trong đợt mưa lũ vừa qua.
Sạt lở đất đã khiến cả một khu dân cư.
Tại xã Thạch Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Với 20 hộ dân phải di.
Rời khẩn cấp.
Trong đợt kiểm tra này, khảo sát này.
Chúng tôi sẽ tập trung là khảo sát.
Qua đánh giá cái việc mà sạt trượt đất.
Rồi là cái việc mà hiệu quả của việc nhà.
Tránh bão lụt.
Khu vực miền Trung và chúng tôi cũng.
Xem xét cái việc quy hoạch và.
Xác định vị trí xây dựng. Trên cái bản đồ đó.
Người ta phân chia ra các khu vực gọi là khu vực.
Có cái mức độ trượt lở khác nhau.
Và cái bản đồ đó người ta gọi là bản đồ.
Cảnh báo trượt lở. Thế thì bản đồ cảnh báo.
Trượt lở cũng giúp ta để nhận thức được.
Trượt. Tuy nhiên nó không giúp ta.
Dự báo được trượt, bao giờ xảy ra trượt.
Đấy mới là vấn đề mấu chốt.
Con người quan tâm. Trong chuyến công tác.
Tại các tỉnh miền Trung lần này.
Bộ Xây dựng và các chuyên gia sẽ.
Cùng đánh giá và nỗ lực.
Để có thể có các cảnh báo đối với.
Những khu vực có khả năng sạt lở cao.
Để từ đó phối hợp với chính quyền.
Địa phương rà soát lại quy hoạch xây dựng.
Và khảo sát lại các vùng sung yếu.
Các khu dân cư, khu vực quân sự.
Đặc biệt là các vùng núi.
Khu vực biên giới nhằm chủ động.
Ứng phó với những diễn biến bất thường.
của sạt lở đất trong thời gian tới.
Thông tin từ đội chỉ huy giao thông và điều khiển.
Đèn tín hiệu giao thông cảnh sát giao thông Hà Nội.
Chỉ tính riêng 2 tháng 9 và 10.
Đã có gần 1.000 trường hợp ô tô.
Vi phạm giao thông bị xử phạt.
Qua hình ảnh thu được từ hệ thống camera.
Lắp đặt tại nhiều nút giao thông, còn gọi là.
Phạt nguội, trung bình gần 500 trường hợp.
Một tháng, tăng 96.
So với cùng kỳ.
Hiện nay Hà Nội có khoảng.
Nút giao thông có camera giám sát.
Giao thông, trong đó có 69 nút.
Có camera ghi hình ảnh xử phạt nguội.
Về quy trình cảnh sát giao thông xử phạt.
Qua hình ảnh, phòng cảnh sát giao thông.
Giao đội trung tâm đèn thu nhận.
Hình khi tiếp nhận.
Xe vi phạm trên đường, đầu tiên đội trung tâm.
Đèn sẽ thông báo đến các chốt tuần tra.
Để xử lý trực tiếp, xử lý nóng.
Nếu vào thời điểm không có lực lượng trên đường.
Vào buổi trưa hoặc là buổi tối, trung tâm ghi nhận.
Hình ảnh, sau đó xác minh và gửi thông báo.
Bằng văn bản về nơi cư trú theo địa chỉ.
Đăng ký biển số xe.
Sau 7 ngày lái xe không đến làm việc, cảnh sát giao thông.
Sẽ tổng hợp lại chuyển đến các cơ quan.
Có liên quan, trong đó có cơ quan đăng kiểm.
Mới đây tại tỉnh Quảng Ninh.
Ban Chấp hành Công đoàn Công an Nhân dân.
Tổ chức khai giảng lớp tập huấn nghiệp vụ.
Công tác công đoàn năm 2000.
Hai mươi cho cán bộ công đoàn chủ chốt trong Công an Nhân dân.
Trong thời gian 4 ngày, các học viên sẽ được.
Quán triệt 5 chuyên đề gồm.
Nội dung cơ bản của nghị quyết Đại hội đại biểu.
Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ bảy.
Hướng dẫn thi hành điều lệ Công đoàn Việt Nam.
Những vấn đề đặt ra đối với công tác công đoàn hiện nay.
Quán triệt những nội dung cơ bản.
Của Bộ luật Lao động năm 2015.
Và một số nội dung sửa đổi.
Và kỹ năng tuyên truyền, tổ chức.
Phong trào xây dựng đời sống văn hóa cơ sở.
Ngoài ra, trong thời gian tập huấn.
Sẽ có các buổi tọa đàm về.
Nội dung liên quan đến công tác công đoàn.
Mục tiêu của lớp tập huấn.
Nhằm cung cấp bổ sung kiến thức.
Kinh nghiệm về tổ chức hoạt động.
Phát động các phong trào thi đua ở cơ sở.
Từ đó xây dựng tổ chức công đoàn cơ sở.
Ngày càng vững mạnh.
Góp phần xây dựng tổ chức công đoàn Công an Nhân dân.
Vững mạnh trong hệ thống công đoàn Việt Nam.
Thưa quý vị, trước thực tế.
Một số làng nghề truyền thống của nước ta.
Đang dần bị mai một, việc bảo tồn.
Và phát triển bền vững làng nghề truyền thống.
Là một trong những chủ trương và chính sách lớn.
Việc tạo ra việc làm và nguồn thu nhập.
Nâng cao mức sống và cải thiện môi trường.
Được xem là những chìa khóa.
Để chuyên nghiệp hóa các làng nghề.
Phù hợp với quá trình hội nhập quốc tế.
Tại tỉnh Thái Nguyên.
Cách làm tập trung thống nhất.
Đồng bộ chất lượng sản phẩm truyền thống.
Và hướng tới thị trường tiêu thụ ổn định.
Đã giúp làng nghề truyền thống.
Bánh chưng bờ đậu tại nơi đây.
Có cơ hội vươn lên phát triển. Nằm dọc trên tuyến đường nối tuyến quốc lộ 3 và 37, hiện làng nghề.
Bánh chưng bờ đậu có gần 100 hộ kinh doanh.
Giá bán sẽ giao động.
Từ 10.000 đồng đến 50.000 đồng một chiếc.
Trung bình, một gia đình.
Hàng ngày xuất ra thị trường.
Khoảng 100 đến 150 chiếc.
Với ngày Tết.
Nhu cầu lên tới 800 đến 1.000 chiếc một ngày.
Nhờ có nghề làm bánh chưng.
Mà cuộc sống của người dân nơi đây.
Đã vươn lên thoát nghèo.
Hiện nay nghề gói bánh chưng.
Đang là ngành kinh tế mũi nhọn.
Của xã Cổ Lũng.
Tức là của làng nghề chúng tôi.
Có bánh chưng mà quê hương chúng tôi.
Thay da đổi thịt rất là nhiều.
Nhiều nhà cao tầng.
Các con cái học hành đỗ đạt.
Ở các trường đại học có tên tuổi.
Trên đất nước.
Trong làng nghề chúng tôi phát triển.
Hiện nay cũng rất là quy củ.
Được sự hướng dẫn của cấp trên.
Thì chúng tôi cũng có ban quản lý làng nghề.
Sản phẩm bánh chưng bờ đậu.
Đã được Cục Sở hữu trí tuệ Bộ Công Thương.
Cấp bằng chứng thư thẩm định về an toàn thực phẩm.
Cùng với việc đạt quy chuẩn nhà nước.
Thì hàng năm các hộ kinh doanh.
Tại đây sẽ ký cam kết.
Đảm bảo đối với nguồn hàng nhập vào.
Hàng bán ra và chịu trách nhiệm.
Với những sản phẩm của mình.
Ngoài cái việc chúng tôi có hồ sơ đầy đủ ra.
Chúng tôi còn có quan tâm.
Về chất lượng thực tế.
Đó là nguồn gạo, nguồn đỗ.
Thịt chúng tôi đều có địa chỉ.
Và hiện nay chiếc bánh của chúng tôi đã có.
Tem QR, tức là tem truy xuất nguồn gốc.
Để chúng ta khách hàng.
Có thể dùng điện thoại thông minh tích vào đó.
Ra địa chỉ của chiếc bánh đó.
Thì biết là chiếc bánh đó ngon hay không ngon thì khách hàng phản hồi.
Hương vị đặc trưng.
Của chiếc bánh chưng bờ đậu đến từ.
Gạo nếp nhân đỗ xanh lòng vàng.
Thịt lợn, lá rong rừng tự nhiên.
Và nước luộc bánh.
Là nước thiên nhiên được lấy trực tiếp.
Từ núi. Đặc trưng của loại bánh này.
Là khi gói chỉ dùng tay.
Không dùng khuôn.
Hiện bánh chưng bờ đậu đã trở thành.
Sản vật đặc trưng của Thái Nguyên.
Chiếm được tình cảm của người dân.
Tại thị phần trong nước.
Vì vậy, xuất khẩu bánh chưng bơ đậu.
Đến thị trường nước ngoài là mục tiêu.
Đang được hướng tới. Điều này đòi hỏi những.
Giải pháp tổng thể liên quan tới.
Chính sách bảo tồn và phát triển làng nghề truyền thống.
Vừa qua thì Ủy ban nhân dân.
Cũng đã có những cái chỉ đạo quan tâm.
quan tâm đặc biệt là thành lập
Cái ban phát triển làng nghề.
Bánh chưng bà đậu. Thế và định hướng.
Trong tương lai thì.
Thứ nhất là phải.
Tập huấn các kiến thức vệ sinh an toàn.
Thực phẩm cho bà con nhân dân.
Làng nghề. Thế và để mà.
Mang tới một cái sản phẩm.
Bánh chưng đảm bảo.
Chất lượng, ngon, nhưng cũng không vì.
Một cái lợi nhuận mà làm cho.
Chất lượng nó kém đi. Hiện nay thì.
Các cái hộ cũng đã ý thức được.
Việc đó. Do vậy mà người ta.
Tự bản thân khi mà.
Lựa chọn những cái gạo có chất lượng.
Cao, đặc biệt là.
Cái nếp vải của Ôn Lương.
Hợp Thành và các cái sọ.
Chọn thịt lợn phải ngon.
Rồi là lá, rồi lạt.
Bánh chưng bờ đậu được đăng ký.
Là sản phẩm nằm trong chương trình.
Mỗi xã một sản phẩm.
OCOP gắn với thực hiện chương trình.
Mục tiêu quốc gia về xây dựng.
Nông thôn mới. Nhờ đó, làng nghề.
Bánh chưng bờ đậu đã được chuyên.
Nghiệp hóa đã và đang xây dựng.
Thương hiệu và đưa kinh tế làng nghề.
Phát triển bền vững.
Sau bão số.
9, nhiều ngôi nhà tại thành phố Đà Nẵng đã bị ảnh hưởng.
Nặng nề, nhất là nhà cấp 4 và nhà lợp mái tôn.
Với nhiều thợ cơ khí thì đây được coi là.
Thời điểm tạo công ăn việc làm vì.
Nhu cầu rất lớn của người dân trong việc sửa chữa.
Tuy nhiên, không coi đây là cơ hội.
Kiếm tiền, anh Nguyễn Văn Thuận cùng với bố.
Anh em đều làm nghề cơ khí.
Quyết định giúp đỡ bà con lợp mái.
Sửa nhà miễn phí. Câu chuyện ấm nghĩa tình này.
Sẽ có trong tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay.
Ngôi nhà cấp 4 của chị.
Võ Thị Ngọc Diễm tại phường Hòa Khánh Nam.
Quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Phòng bếp trơ trọi giữa trời.
Bởi toàn bộ tôn đã bị bão cuốn bay.
Chồng đi làm xa, cuộc sống khó khăn.
Ba ngày liền, chị vẫn chưa thể.
Sửa được ngôi nhà.
Bởi các nhóm thợ chỉ liên lạc đề nghị.
Phải mua tôn mới để thay.
Cùng với công thợ, gần.
Cả chục triệu đồng.
Với chị, đó là khoản kinh phí quá lớn.
Khi thấy anh Nguyễn Văn Thuận đăng thông tin.
Trên mạng xã hội thông báo sẽ hỗ trợ.
Sữa miễn phí.
Chị đã để lại số điện thoại của mình.
Đề nghị được giúp đỡ.
Thật sự là tôi rất là bất ngờ.
Tại vì mình không nghĩ là mình sẽ được giúp đỡ.
Mình cứ nghĩ là rất là cần sự giúp đỡ.
Nhưng mà chỉ để lại số điện thoại thôi.
Chứ cũng không hy vọng lắm.
Nhưng mà không ngờ là anh Thuận đã liên hệ.
Và đã gọi cho tôi.
Và đã nói là sẽ lên sửa giúp nhà miễn phí.
Rất là vui mừng.
Ngay trong ngày hôm sau.
Anh Thuận cùng với bốn anh em.
Đều là thợ cơ khí tại Đà Nẵng và Quảng Nam.
Đã có mặt tại nhà chị Diễm.
Thay vì đề nghị mua tôn mới.
Cả nhóm đã khắc phục.
Vá lại những tấm tôn cũ.
Để làm sao giúp gia đình.
Tiết kiệm chi phí nhất.
Trong hoàn cảnh khó khăn.
Sau bão số 9, hàng chục ngôi nhà.
Khu chung cư đã được nhóm của anh Thuận.
Hỗ trợ hoàn toàn miễn phí.
Như thế này.
Mình giúp được cái chi là mình giúp thôi.
Chứ còn không quan trọng chuyện tiền.
Tiền kiếm 365 ngày.
Ngày nghỉ Tết 360 ngày lại.
Vẫn kiếm tiền bình thường.
Nhưng mà nếu như kiếm tiền trong được bão.
Chẳng khác mô là một cái cơ hội dở.
Nhờ mà ví dụ những bay nhiều.
Ví dụ nhà mà ví dụ không có.
Không có thanh niên.
Không có đàn ông.
Thì mình ưu tiên cho những người đó.
Mình qua mình vớt trước.
Còn những người mua mà ví dụ có.
Hoàn cảnh ví dụ như được hơn.
Thì ví dụ từ từ mình sắp xếp thời gian đó.
Mình qua mình giúp sau.
Không dừng lại ở việc sửa chữa hoàn toàn miễn phí.
Nhóm của anh Thuận.
Còn kêu gọi bạn bè.
Hỗ trợ để mua tôn.
Hoặc tận dụng tôn của những gia đình.
Khá giả bỏ ra.
Mang đến khắc phục trước mắt.
Cho những nhà khó khăn.
Và nhiều những tâm nguyện.
Đang được anh ấp ủ để giúp đỡ bà con.
Tâm nguyện của anh em ở đây.
Năm anh em ở đây.
Kêu gọi các mạnh thường quân.
Cung cấp những cái bao cát.
Dây thép, cáp tăng đơ.
Bao tải hoặc là bao ni lông.
Để khi mà bão tới.
Dân có thể tới đó mua với cái giá rất là rẻ.
Chứ còn mà giống như Đà Nẵng mình.
Nhiều chỗ bán rất là đắt.
Sau khoảng 3 tiếng đồng hồ.
Ngôi nhà của chị Diễm.
Đã được sửa chữa, hoàn thiện.
Niềm hạnh phúc của chị.
Và rất nhiều người dân.
Đã được nhận sự giúp đỡ.
Không chỉ là việc tiết kiệm khoản kinh phí.
Trong lúc khó khăn.
Mà còn là nghĩa tình ấm áp.
Họ được nhận từ những con người.
Tưởng chừng xa lạ.
Những người thợ đặc biệt này.
Lại tiếp tục lên đường.
Các anh sẽ duy trì công việc.
Ý nghĩa của mình.
Đến lúc nào hết nhà đề nghị giúp đỡ mới thôi.
Câu chuyện ấm áp tình người vừa rồi.
Đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Quan tâm theo dõi.